Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, lũy kế 3 tháng xuất khẩu lĩnh vực thủy sản chỉ đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là giảm hơn 14% so với cùng kỳ năm ngoái. Nhiều thị trường hạn chế nhập khẩu do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nguyên nhân sụt giảm do dịch covid 19 lan rộng khiến xuất khẩu thủy sản sang những thị trường lớn bị ảnh hưởng.
Trong đó thủy sản xuất sang EU giảm sâu nhất với 40%, Trung Quốc 25%, Hàn Quốc 24% và Nhật Bản 19%.
Mặc dù một số thị trường lớn như Trung Quốc đã có nhu cầu nhập trở lại, nhưng đơn hàng không nhiều, giá lại thấp.
Các thị trường yêu cầu hoãn giao hàng hoặc hủy đơn hàng tăng, tập trung chủ yếu là châu Âu, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Tiêu thụ chậm khiến việc thanh toán cũng bị trì hoãn, ảnh hưởng đến việc quay vòng vốn, khiến các doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.